Đại sứ quán Việt Nam tại Bắc Kinh, Trung Quốc đã tổ chức buổi gặp gỡ với phóng viên các cơ quan báo chí chủ chốt của Trung Quốc.
Để thông báo về tình hình Việt Nam và tình hình phát triển quan hệ Việt Nam Trung Quốc cũng như những định hướng lớn trong năm 2020.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại Trung Quốc Phạm Sao Mai.
Đã giới thiệu tới các phóng viên cơ quan báo chí Trung Quốc những thành tiệu nổi bật của Việt Nam trong năm 2000.
Khẳng định quan hệ Việt Trung trong năm 2019 về tổng thể tiếp tục phát triển ổn định, một số lĩnh vực hợp tác có tiến triển tích cực.
Trung Quốc tiếp tục là đối tác thương mại lớn nhất, là thị trường nhập khẩu lớn nhất và xuất khẩu lớn thứ hai của Việt Nam sau Mỹ.
Đường biên giới trên bộ hai nước thống nhất kiểm soát tốt bất đồng, xử lý thỏa đáng vấn đề trên Biển Đông.
Cùng ASEAN thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông.
Sớm đạt thỏa thuận về Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông thực chất, hiệu quả, hiệu lực, kiên trì giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.
Đại sứ cũng chia sẻ về một số định hướng lớn trong hợp tác giữa hai nước trong năm 2000.
Bày tỏ mong muốn các cơ quan báo chí và phóng viên Trung Quốc phối hợp để thông tin khách quan.
Cân bằng về tình hình mỗi nước, quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai bên.